Xã Do An, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị là vùng đất với nhiều di tích lịch sử văn hóa đã được nhà nước công nhận.
Tuy nhiên, nhiều di tích đang bị xâm hại do các đối tượng lén lút khai thác đất đá.
Vừa qua thì người dân thôn địa phương đã rất bức xúc khi mà phát hiện khu vực lăng mộ cụ Lâm Hoàng.
Đã được công nhận là di tích lịch sử cấp tỉnh, bị xâm hại nghiêm trọng và ảnh hưởng đến mỹ quan cũng như là cấu trúc của di tích.
Cụ Lâm Hoàng là một công dân dưới triều đại nhà Nguyễn.
Người có công lao to lớn trong quá trình xây dựng và đấu tranh bảo vệ đất nước thế kỷ XIX.
Lăng mộ cụ Lâm Hoàng được công nhận xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh vào tháng 10 năm 2000.
Có phạm vi bảo vệ cấm xâm lấn rộng đến 1.200 m hai.
Thế nhưng hiện nay, toàn bộ khu vực quanh lăng đã bị các đối tượng sử dụng máy xúc đào xới để khai thác đá cuội.
Qua hiện trường có thể thấy.
Việc xâm hại di tích đã diễn ra liên tục trong nhiều ngày qua, khiến người dân.

Do khu vực lăng mộ nằm xa khu dân cư nên các đối tượng đã lợi dụng để lén lút khai thác đá cuội.
Hàng chục mét khối đất bị đào xới, đá được chất thành từng đống cùng với gốc cây cao su nằm chỏng trơ ngay cạnh di tích như thế này.
Việc đào bới không chỉ làm mất mỹ quan mà còn ảnh hưởng đến kết cấu của lăng mộ.
Nhiều đoạn tường bao bị dạn nứt và tiềm mẩn nguy cơ sói lở khi mùa mưa bão đến gần.

Chóng vào cuộc, chấm dứt việc khai thác đá cuội trong khu vực bảo vệ di tích, xử lý các cá nhân đơn vị liên quan, đồng thời có biện pháp khắc phục, trả lại nguyên trạng cho khu di tích.